Để thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội thì công tác thu đóng vai trò rất quan trọng.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội nhiều tỉnh thành đã nỗ lực áp dụng nhiều giải pháp.
Nhằm nỗ lực hoàn thành tốt chỉ tiêu mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Trường tiểu học Kim Đồng, thành phố Yên Bái là một trong số các trường học.
Có tỷ lệ học sinh đông trên địa bàn thành phố.
Trong suốt thời gian qua, tỷ lệ học sinh tham gia bảo hiểm học sinh tại trường luôn đạt 100%.
Kết quả này không chỉ là do công tác tuyên truyền của các cán bộ bảo hiểm.
Đội ngũ thầy cô giáo, mà còn là sự quan tâm chăm sóc y tế ban đầu tại trường.
Luôn được chú trọng bảo đảm.
Nhà trường cũng xác định công tác tuyên truyền về bảo hiểm y tế là một công tác hết sức quan trọng.
Nó góp phần để thực hiện thành công cái chủ trương của Đảng và Nhà nước về bảo hiểm y tế toàn dân.
Về cơ bản thì phụ huynh của nhà trường cũng đã có được một cái sự hưởng ứng.
Và thực hiện rất là tốt cái việc là đóng bảo hiểm y tế học sinh cho con em của nhà trường.
Trong nhiều năm qua thì trường Tiểu Kim Đồng Yên Bái đã thực hiện rất là tốt.
Cái tỷ lệ học sinh tham gia bảo hiểm luôn đạt 100%.
Bên cạnh công tác tuyên truyền cụ thể của cán bộ bảo hiểm, thầy cô giáo với các phụ huynh.
Thì chính những chính sách mà loại hình bảo hiểm này mang lại đã giúp cho tỷ lệ tham gia ngày càng cao.
Đơn giản là từ cái việc trích trở lại phần trăm sức khỏe ban đầu thì các em cũng được chăm sóc tại nhà trường.
Khi mà các em ốm đau hoặc là có những việc mà phải đi bệnh viện thì cũng đã được các cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Và đảm bảo thực hiện đúng cái quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế và đặc biệt là học sinh sinh viên.
Năm học 2019-2020, toàn tỉnh Yên Bái có khoảng 155.000 trong tổng số hơn 160.000 học sinh sinh viên.
Tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ 97%. Trong đó, thành phố Yên Bái là một trong nhiều đơn vị đạt kết quả cao với tỷ lệ 99.
Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp để nâng độ bao phủ bảo hiểm học sinh sinh viên cho các đối tượng còn lại.
Hiện nay thì tỉnh Yên Bái là tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế học sinh thì đã đạt.
Tức là 154.000 học sinh.
Còn lại 3% tương đương với 5.000.
Học sinh chưa tham gia. Tuy nhiên chúng tôi cho 5.700 là cái độ khó rất lớn.
Bởi vì nó rơi vào các em học sinh là có thể gia đình rất khó khăn, không được hỗ trợ.
Thế rồi gia đình rất là khó khăn, cho nên là cái tỷ lệ 5.700 này trong toàn tỉnh là một cái tỷ lệ không lớn.
Nhưng mà lại là vận động rất là khó khăn.
Thế thì để đạt được cái kế hoạch là 100% theo cái mục tiêu đặt ra thì hiện nay chúng tôi đang triển khai rất nhiều giải pháp.
Có thể nói.
Kết quả thực hiện chính sách bảo hiểm học sinh sinh viên tại Yên Bái có được là nhờ sự nỗ lực chặt chẽ giữa ngành bảo hiểm xã hội với ngành giáo dục và đào tạo.
Sở Y tế chỉ đạo các cơ sở y tế nâng cao chất lượng công tác khám sức khỏe ban đầu, phòng chống dịch và các bệnh học đường.
Bảo đảm đủ điều kiện chăm sóc sức khỏe ban đầu cho học sinh sinh viên.
Trong rất là nhiều năm thì Bảo hiểm xã hội tỉnh phối hợp ngành giáo dục tổ chức bảo hiểm y tế học sinh.
Thì thường là chúng tôi trong quá trình chỉ đạo thì ngành giáo dục là luôn gắn kết vào các cái chương trình, các cái hội nghị của ngành giáo dục.
Cho nên có thể nói là rất nhiều năm thì cái phối hợp giữa ngành bảo hiểm xã hội và ngành giáo dục là rất là tốt.
Cho nên là cái tỷ lệ học sinh là duy trì đóng ở mức là rất là cao thì mới đạt được kết quả như vậy.
Chỉ tính riêng 7 tháng đầu năm 2020, toàn tỉnh đã chi trả trên 394 tỷ đồng cho công tác khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong đó riêng chi trả chi phí khám chữa bệnh cho học sinh sinh viên trên
Tỷ đồng.
Không chỉ hoàn thành chỉ tiêu đối với loại hình bảo hiểm học sinh mà Yên Bái còn chú trọng nhiều hơn đến công tác truyền thông.
Phát triển đối tượng của các loại hình bảo hiểm khác như y tế hộ gia đình, bảo hiểm xã hội bắt buộc hay bảo hiểm thất nghiệp.
Do đặc thù của Yên Bái là tỉnh miền núi, có tỷ lệ người đồng bào dân tộc thiểu số cao.
Nhưng với việc áp dụng các giải pháp linh hoạt nên tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình ngày càng cao.
Loại hình bảo hiểm y tế hộ gia đình là một trong số các bảo hiểm có tỷ lệ người dân tham gia vượt chỉ tiêu được giao. Về công tác phát triển đối tượng thì do cái đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc và thất nghiệp là đang bị giảm do ảnh hưởng dịch thì chúng tôi.

Đặc thù năm 2020 thì có hai đợt Covid nên là cái việc triển khai tuyên truyền cũng như là triển khai mở rộng cái đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng như bảo hiểm y tế hộ gia đình cũng có gặp những cái khó khăn nhất định. Thì tuy nhiên nhưng là chúng tôi tranh thủ những cái thời gian mà đã.